các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Hòa, tỉnh Khánh Hòa. 2 ngày sau khi xảy ra sự việc, người mẹ của nữ sinh lớp 7 cho hay, con của chị đang chịu những nỗi đau về tinh thần và thể xác.
Những đoạn clip lan truyền trên mạng xã hội ghi lại cảnh nữ sinh NTHC, lớp 7, bị một nhóm đàn chị tấn công dã man đang khiến dư luận vô cùng bức xúc trong những ngày gần đây.
Theo qua đoạn clip này, nữ sinh NTHC bị một nhóm nữ sinh khác chửi bới rồi thay nhau lao vào tấn công, thậm chí dùng mũ bảo hiểm tác động vật lý.
Khi nữ sinh này ngã xuống đất, còn bị nhóm nữ sinh kia tác động mà không dám phản kháng, chỉ biết chịu trận.
Trong một clip khác, nữ sinh NTHC còn bị một người trong nhóm đè xuống đất lột đồ, sau đó cả nhóm tiếp tục lao vào tấn công.
Cả nhóm nữ sinh vừa tấn công vừa cười, dù nữ sinh này đã quỳ xuống van xin nhưng vẫn không buông thà.
Toàn bộ quá trình được quay bằng điện thoại, sau đó chia sẻ lên các nền tảng mạng xã hội.
Được biết, nhóm người tấn công nữ sinh NTHC có ba em học ở trường trung học.
Cơ sở Quang Trung, một em ở trường khác và hai em đã bỏ học.
Sự việc xảy ra vào sáng ngày 17 tháng 5.
Sau khi bị tấn công, C phải nằm điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Khánh Hòa với những tổn thương cả về tinh thần lẫn thể xác.
Theo bà LTB, mẹ của nữ sinh LTHC, sau khi bị tấn công, con bà phải nằm viện với nhiều tổn thương.
Vụ việc xảy ra, theo lời kể của con bà B, xuất phát từ mâu thuẫn với nhóm nữ sinh cùng trường.
Cả nhóm đã ép con của bà ra một khu đất trống, vắng vẻ, thuộc xã Ninh Hưng, thị xã Ninh Hòa.
Mẹ nữ sinh bị tấn công cho biết, sau khi sự việc xảy ra, phụ huynh của một nữ sinh trong nhóm tấn công con chị đã đến nhà xin lỗi.
Nhà trường cũng đã mời những người liên quan đến làm việc.
Ban đầu, bà định bỏ qua vì nhóm tham gia tấn công con bà đều ở độ tuổi đi học và cũng đã nhận lỗi, hứa không tái phạm trong buổi làm việc.
Thế nhưng, sau khi xem được đoạn clip lan truyền trên mạng xã hội, người mẹ này đã sốc vì con mình bị tấn công quá dã man.
Bà đề nghị cơ quan chức năng và nhà trường phải làm rõ.
Ngày 22 tháng 5, ông Lê Minh Tâm, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa cho biết.
Đã chỉ đạo công an thị xã khẩn trương điều tra, làm rõ, xử lý những người liên quan tới vụ việc nói trên.
Trước đó, cũng liên quan đến nạn tấn công học đường, sự việc một nữ sinh liên tục bị bạn cầm mũ bảo hiểm tác động vật lý giữa sân trường một cách dã man đã khiến dư luận dậy sóng.
Lãnh đạo trường Trung học phổ thông Mỹ Văn cho biết, vụ việc xuất phát từ chuyện tình cảm.
Một học sinh lớp 8 ở Nghệ An bị nhóm bạn tấn công đã gây xôn xao dư luận.
Sau vụ việc này, nữ sinh cầm đầu đã buộc phải tạm dừng học một tuần.
6 em còn lại, bao gồm cả nạn nhân bị tấn công, nhận hình thức kỷ luật khiển trách.
Ngày 12 tháng 3, mạng xã hội lan truyền clip hai nữ sinh Phú Thọ ẩu đả giữa sân trường, gây xôn xao và bức xúc dư luận vì tình trạng bắt nạt học đường.
Theo nội dung clip chia sẻ, một nữ sinh mặc áo khoác đồng phục trường đã xô đẩy nữ sinh áo trắng xuống đất, rồi dùng mũ bảo hiểm liên tục tác động lên nạn nhân.
Mặc dù có nam sinh khác vào căn ngăn nhưng bị cản lại.
Không chỉ bị tấn công trong sân trường, nữ sinh mặc áo khoác đồng phục còn gọi chị gái đến cổng trường tiếp tục tấn công bạn dã man.
Nữ sinh áo trắng một mình không thể chống cự lại được mà chỉ cố gắng né tránh những cú đòn của đối phương.
Liên quan đến vụ việc trên, thầy Tạ Duy Kiên, hiệu trưởng trường Trung học phổ thông Mỹ Văn.
Huyện Tam Nông, tỉnh Phú Thọ xác nhận, clip hai nữ sinh là học sinh của trường và vụ việc xảy ra vào ngày 11 tháng 3.
Theo thầy Kiên, nguyên nhân vụ việc xuất phát từ việc xích mích chuyện tình cảm yêu đương.
Sau giờ học, hai nữ sinh là DNH và DPT cùng học tại lớp 11A6 xảy ra xích mích, cãi vã rồi tấn công giữa sân trường.
Các em này là học sinh giỏi.
Thầy Kiên cho biết, nhà trường đã lập biên bản, yêu cầu giáo viên chủ nhiệm tìm hiểu nguyên nhân vụ việc.
đồng thời nhà trường báo công an xã lam sơn và công an huyện
Sơn và công an huyện Tam Nông phối hợp điều tra để có thông tin chính xác.
Nhà trường cũng đã mời phụ huynh, học sinh, giáo viên chủ nhiệm đến trường để làm việc.
Trường gửi báo cáo, xin ý kiến chỉ đạo của Ủy ban nhân dân huyện Tam Nông và Sở Giáo dục Đào tạo Phú Thọ để có hình thức xử lý học sinh vi phạm.
Liên quan đến nạn học sinh ẩu đả, ông Nguyễn Đình Sơn, chuyên gia tâm lý tuổi vị thành niên, Hội Tâm lý Giáo dục Hà Nội cho biết.
Chúng ta nhìn thấy tình trạng học sinh xô xát có điểm giống nhau, nhưng về bản chất thì khác nhau hoàn toàn, tùy theo từng giai đoạn.
Đối với cuối tiểu học và trung học cơ sở, các em thường thích nổi trội và đi tìm bản sắc của mình.
Lên cấp trung học phổ thông thì xảy ra tình trạng tấn công dã man, thậm chí sát hại bạn.
Vì học sinh đang ở giai đoạn độc lập, thích bạn khác giới nên muốn thể hiện bản thân qua các cuộc tấn công để tạo ra động cơ tấn công.
Với sinh viên bước vào giai đoạn sống tự lập, thường tạo ra những cộng đồng hay nhóm bạn để bảo vệ lẫn nhau.
Bản chất tâm lý lứa tuổi 16 đến 23, sự ảnh hưởng của mạng xã hội và internet, game cũng đã làm méo mó góc nhìn và thay đổi nhân cách của học sinh, sinh viên.
Ở bậc trung học phổ thông, rất ít trường có phòng tâm lý học đường và những hoạt động định hướng giúp học sinh vui chơi lành mạnh.
Chuyên gia Nguyễn Đình Sơn cho biết, đầu tiên cần trang bị cho học sinh, sinh viên hiểu được trách nhiệm hành vi dân sự từ những bộ quy ước cho hành vi chuẩn đạo đức, hành vi vi phạm luật.
Tiếp theo là tổ chức các hoạt động trong trường. Các em cần tham gia nhiều hơn các hoạt động thể thao, hoạt động câu lạc bộ theo các chuyên đề để giải tỏa căng thẳng sau giờ học căng thẳng.
Đây là những hoạt động gắn kết học sinh sinh viên với nhau.
Những hoạt động xã hội mang tính cộng đồng xã hội sẽ tạo ra những nét nhân văn, tương ái, cần tổ chức thường xuyên cho học sinh, sinh viên. Điều này chắc chắn phụ thuộc vào đường hướng phát triển của mỗi trường.
Vì mâu thuẫn của các em có thể qua việc xung đột ngay trong mối quan hệ, mạng xã hội và các diễn đàn dẫn đến hành vi ngoài ý muốn.
Điều 45 Thông tư 32 2020 TT BGDT điều lệ trường trung học cơ sở, trung học phổ thông và trường phổ thông có nhiều cấp học có nêu rõ về mối quan hệ giữa gia đình.
Nhà trường và xã hội trong việc giáo dục học sinh.
Khi học sinh bị đình chỉ học tập, nhà trường nên mời chính quyền địa phương, mà cụ thể là các tổ chức như đoàn thanh niên, hội phụ nữ, đến để thông báo và đưa ra các biện pháp giáo dục trong thời gian nhất định và ghi nhận sự tiến bộ của học sinh hay tạo điều kiện để các em khắc phục lỗi sai của mình.
Khoảng thời gian học sinh bị kỷ luật, các em cần được trò chuyện và nhận ra mình đang sai ở đâu.
Với lứa tuổi đang định hình và phát triển tâm lý, có những lúc chưa nhận thức được những hành động, lời nói của mình là sai.
Nên dẫn đến các hành vi tiêu cực như thời gian qua.
Vì vậy, rất cần người lớn, đặc biệt là các bậc phụ huynh và thầy cô trò chuyện, tư vấn để các em vượt qua những trở ngại tâm lý khi tiếp xúc với môi trường học tập và rèn luyện.
Một môi trường giáo dục kỷ luật tích cực với những quy tắc ứng xử được đồng bộ như thế là thể hiện sự tôn trọng và lắng nghe ý kiến tích cực, phòng ngừa những hành vi tiêu cực có thể xảy ra.
Từ các vụ nữ sinh bị nhóm bạn tác động vật lý cho tới nhiều vụ tấn công học đường khác trước đó, nhiều người bỗng đặt ra câu hỏi vì sao những vụ tấn công học đường ngày càng diễn ra nghiêm trọng hơn trong thời gian gần đây.
Theo tiến sĩ Phạm Thị Thúy, giảng viên Học viện Hành chính Quốc gia tại tp hcm, tấn công học đường gia tăng có rất nhiều nguyên nhân.
Nhưng nguyên nhân đầu tiên là do mâu thuẫn trong gia đình vẫn chưa cải thiện được bao nhiêu. Khi mâu thuẫn trong gia đình còn thì tấn công học đường chưa.

Trong nhiều gia đình hiện nay, người ta vẫn làm tổn thương nhau cả thể chất lẫn tinh thần giữa vợ chồng, cha mẹ với con cái.
Đó là những người yêu thương nhau mà còn cư xử không tốt với nhau thì làm sao tránh được tấn công học đường.
Tại sao trẻ có những hành vi như vậy? Là vì trẻ bị tập nhiễm những hành vi đó trong gia đình, từ bé bởi chính người yêu thương nhất.
Động tay chân, quát mắng con là đang hại con, đang duy trì sự tấn công trong đứa trẻ. Chúng sẽ làm vậy với bạn bè, người thân y như chúng đã bị.
Vòng tròn của vấn đề này.
Quay hết thế hệ này sang thế hệ khác, cần chấm dứt vòng tròn này càng sớm càng tốt.
Ngoài tấn công về thể xác còn có tấn công về tinh thần.
Nhiều đứa trẻ đang bị đắm mình trong nhiều sản phẩm truyền thông trên các trang mạng xã hội có nội dung không phù hợp dưới nhiều hình thức.
Sách báo, phim ảnh, sản phẩm truyền thông, nếu ta không cẩn trọng với những gì trẻ nghe, xem sẽ khiến trẻ có nguy cơ động tay động chân.
Bên cạnh đó, dù nhiều nơi đang xây dựng trường học hạnh phúc với ba giá trị yêu thương, an toàn, tôn trọng, nhưng thực tế một số giáo viên vẫn đang động tay chân, quát mắng trẻ ngay chính trong lớp học.
Theo bà, để ngăn chặn tình trạng này, giải pháp vĩ mô từ nhà nước với các công cụ pháp luật đã có.
Nhưng quan trọng nhất, giải pháp vi mô đến từ từng con người.
Mọi thay đổi phải bắt đầu từ từng con người.
Bất kỳ ông bà, bố mẹ, bất kỳ ai đang dạy trẻ trong nhà hay ở trường mà không ý thức được việc phải.
Kiểm soát cảm xúc thì không thể làm gương cho trẻ.
Đây là giải pháp căn cốt, nhưng để làm được giải pháp này cũng là bài toán khó vì liên quan đến giáo dục gia đình, nhà trường và truyền thống.
Giải pháp cụ thể, bà cho biết, mỗi cặp vợ chồng trước khi kết hôn nên học lớp tiền hôn nhân, học cách thực hiện nghĩa vụ làm mẹ, làm vợ, làm chồng, làm cha, cách giao tiếp trong gia đình, cách giải quyết mâu thuẫn mà không xúc phạm lẫn nhau, vẫn dạy được con mà không cần sử dụng tay chân.
Cha mẹ không ai muốn làm mạnh.
Với con, thành viên trong gia đình không ai muốn làm tổn thương nhau, nhưng họ không biết cách ứng xử phù hợp, không học cách làm thế nào để giải quyết mâu thuẫn, xung đột trong gia đình, nên cách nhanh nhất, quen thuộc nhất là sử dụng tay chân.
Những đứa trẻ tấn công nhau không phải vì ác, mà bà cho rằng các em có nỗi bất hạnh riêng.
Năng lượng trong người các em như lò lửa, biểu hiện ra thành hành vi xấu, cảm xúc tiêu cực không chỉ với bạn bè mà còn với thầy cô.
Quay trở lại vụ việc nam sinh lớp 8 bị hành hung chấn thương sọ não dẫn tới tử vong.
Vụ việc này đã gây bức xúc trong dư luận xã hội bởi hậu quả mà nạn nhân phải gánh chịu là rất lớn, thương tích nghiêm trọng dẫn đến thiệt mạng.
Vụ việc này sẽ là bài học cho rất nhiều người trong kỹ năng xử lý các tình huống có vấn đề khi con mình va chạm xung đột với các bạn.
Đến đây, thời lượng của video cũng đã hết. Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những video tiếp theo.